toàn địa bàn thành phố hà nội hiện còn tồn tại hai mươi chín công trình trung cư cao tầng vi phạm về phòng cháy chữa cháy trong đó mười năm công trình khó có khả năng khắc phục
Tại 29 công trình chung cư cao tầng vi phạm về phòng cháy chữa cháy, trong đó 15 công trình khó có khả năng khắc phục. Theo báo cáo của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, năm 2017 và quý 1 năm 2018, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 1.100 vụ cháy nổ, trong đó năm 2017 xảy ra 820 vụ, quý 1 năm 2018 xảy ra 280 vụ, riêng cháy nhà cao tầng xảy ra 87 vụ. Những vụ cháy nêu trên đã khiến 24 người chết, 18 người bị thương, thiệt hại về tài sản ước tính 617 tỷ đồng. Toàn địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn tồn tại 29.
Công trình trung cư cao tầng vi phạm về phòng cháy, chữa cháy, trong đó 15 công trình khó có khả năng khắc phục.
Theo nhận định của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, tình hình cháy nổ trên địa bàn vẫn đang có những diễn biến phức tạp. Tuần qua tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật và trao giải cuộc thi Sơn ca trong thành phố.
Đây là một trong những hoạt động của Ngày hội Thế giới tuổi thơ được tổ chức định kỳ hàng năm nhằm tạo nên một sân chơi lành mạnh, bổ ích mang tính giáo dục cao dành cho thiếu nhi trong dịp hè.
Hội thi tài năng nghệ thuật thiếu nhi Sơn ca trong thành phố nằm trong chuỗi hoạt động của Ngày hội Thế giới tuổi thơ lần thứ 21 đã mang đến một sân chơi mới nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Có thể nói đây là hoạt động thiết thực dành cho các em học sinh trên địa bàn Hà Nội có niềm đam mê ca hát, văn nghệ, nuôi dưỡng tâm hồn trong sáng của trẻ thơ.
Cũng tại ngày hội còn diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như triển lãm ảnh với đề tài Bác Hồ với thiếu nhi, quyền trẻ em, cuộc sống quanh em cùng các khu vui chơi giải trí, các trò chơi dân gian khác.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng gay gắt kéo dài.
Khiến cho lượng điện trên địa bàn thủ đô tiêu thụ tăng vọt, thậm chí công suất đỉnh hệ thống đã vượt xa công suất đỉnh cao nhất của năm hai nghìn.
Để chủ động đối phó với những diễn biến thất thường của thời tiết, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã lên nhiều phương án cụ thể, yêu cầu các đơn vị quận huyện dồn sức nhằm bảo đảm tối đa việc cấp điện phục vụ nhân dân thủ đô.
Đây cũng được xác định là nhiệm vụ trọng tâm của Điện lực Hà Nội trong năm.
2018.
Dù mới bước vào những đợt nắng nóng đầu tiên của mùa hè năm 2018, nhưng sản lượng điện tiêu thụ tại Hà Nội đã tăng đột biến.
Liên tiếp trong 11 ngày, từ 17 tháng 5 đến 27 tháng 5, sản lượng điện tiêu thụ đều rất cao.
Theo thống kê, ngày 17 tháng 5, sản lượng tiêu thụ là 66,144 triệu kwh, ngày 18 tháng 5 là 64,115 triệu kwh.
Đỉnh điểm là ngày 25 tháng 5, sản lượng tiêu thụ điện đạt là 67,977 triệu kWh. Đây là lượng điện tiêu thụ cao nhất kể từ đầu năm đến nay.
Như vậy, bình quân sản lượng điện trung bình trong tháng 5 tăng 27% so với tháng 4 và tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm 2013.
Tổng ty đã chỉ đạo cho các đơn vị trực thuộc để thực hiện cái việc lập kế hoạch củng cố cải tạo lưới điện.
Đặc biệt ở đây là công tác đầu tư xây dựng và sửa chữa lớn các công trình để đưa vào phục vụ cho công tác đảm bảo điện.
tính đến trước ngày ba mươi tháng bốn hai nghìn mười tám
Tháng 4 2018 thì tất cả các công trình để phục vụ cho việc cung cấp điện cho trên địa bàn thành phố thì đã được hoàn tất.
Và đến thời điểm này thì Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã sẵn sàng công tác đảm bảo điện.
Để bảo đảm cấp điện trên địa bàn, ngay từ cuối năm 2017 và đầu quý I năm 2018.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã xây dựng kế hoạch, chương trình giải pháp phù hợp nhằm đảm bảo cung ứng điện ổn định cho toàn thành phố.
Chỉ tính riêng lưới điện 110 kV, bên cạnh 82 dự án hoàn thành trong năm 2017, EVN Hà Nội cũng đã đóng điện thêm 17 dự án trong quý 1 năm 2018.
Với công suất tăng thêm là 657 MVA và trên 115 km đường dây và nhiều công trình lưới điện trung hạ áp cũng đã đưa vào vận hành, góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Đồng thời, Tổng công ty Điện lực Hà Nội cũng đã đề ra các biện pháp, tình huống và giao nhiệm vụ cụ thể cho các đơn vị trong việc đảm bảo cấp điện năm 2018. Để đảm bảo cung cấp điện trong mùa hè năm 2018.